Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Một cụ ông 84 tuổi đã dùng giấy tờ tùy thân khác nhau để đi tiêm vaccine nhiều lần.
Trước khi bị cảnh sát phát hiện và bắt giữ.
Cụ ông này tên là Brahamdev Mandan, từng là bưu tá sống ở làng Orai, bang Bihar phía đông Ấn Độ.
Ông đã được tiêm liều vaccine COVID-19 đầu tiên vào ngày 13 tháng 2 năm 2021.
Sau đó, ông đi tiêm phòng đều đặn. Cho đến ngày 4 tháng 1 năm 2022, mọi chuyện mới bị phát hiện.
Có thời điểm, ông được tiêm hai mũi cách nhau chưa đầy nửa tiếng đồng hồ.
Ông cho biết đã tiêm 12 mũi vaccine covid mười chín.
Người phát ngôn đồn cảnh sát Purani ở bang Bihar cho biết.
Trung tâm y tế Purani đã đệ đơn kiện ông Ramdev Mandan.
Theo đơn kiện, ông Mandan đã đánh lừa nhân viên y tế bằng cách cung cấp những giấy tờ tùy thân khác nhau.
Tại các trung tâm tiêm chủng.
Hành động này vi phạm quy định tiêm vaccine covid mười chín.
Cảnh sát thông tin và cho biết ông Mandal hiện đối mặt với nhiều cáo buộc.
Ông Mandal dường như không hối hận về những gì đã làm.
Ông nói thấy bớt đau lưng, không bị cảm lạnh kể từ khi bắt đầu cuộc marathon.

Ông Mandan không phải là người đầu tiên đi tiêm nhiều mũi vaccine trái với quy định.
Một người đàn ông ở New Zealand cũng đã tiêm 10 mũi vaccine COVID-19.
Nhưng không giống như ông Mandan, người này đi tiêm thay để nhận tiền, chứ không phải là vì lý do sức khỏe.